Chiều ngày 27 tháng 4, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đã tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai và giám sát thực hiện các chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Dự hội nghị có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tại hội nghị, đại diện các tỉnh địa phương đã báo cáo những vướng mắc về việc xác định, rà soát các đối tượng được thụ hưởng.
Trong đó có đối tượng là người lao động tự do, lao động không có giao kết hợp đồng lao động.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, đối với nhóm đối tượng đã được xác định rõ là lao động có quan hệ lao động.
Hộ nghèo, cận nghèo, người có công thì nhanh chóng triển khai hỗ trợ ngay trong tháng 4.
Còn các nhóm như lao động tự do, lao động không có giao kết hợp đồng lao động.
Thì các địa phương cần nhanh chóng làm rõ để triển khai hỗ trợ kịp thời.
Sẽ lập đường dây nóng, trang thông tin điện tử để giải đáp những thắc mắc về chính sách của người dân.
Cũng như báo cáo những tiêu cực khi triển khai chính sách.
Trước đó, để chuẩn bị gói hỗ trợ này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đánh giá kỹ tình hình lao động việc làm.
Thất nghiệp, dự báo diễn biến tới cuối năm, bám sát thực tiễn các địa phương, tìm hiểu kinh nghiệm quốc tế.
Các dự báo của Cục Việc làm được công bố từ hơn một tháng trước.
Cũng trùng khớp với điều tra của Tổng cục Thống kê vừa công bố.
Cho thấy công tác chuẩn bị của bộ hết sức chú đáo, khoa học, bám sát thực tiễn.